Vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng giữa xe tải chở vật liệu xây dựng và xe 16 chỗ đang trên đường đi đón dâu trên địa bàn huyện.
xin chào viên tập viên nguyễn anh ạ
Tử vong và 14 người bị thương, trong đó có hai.
thưa chị chị có thể cho biết là hiện tại tình hình sức khỏe của các nạn nhân như thế nào rồi ạ
Có mặt tại hiện trường giải quyết vụ tai nạn. Cũng trong sáng ngày hôm nay, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Hà Nam Nguyễn Xuân Đông đã tới thăm hỏi các nạn nhân đang nằm viện. Tỉnh hỗ trợ mỗi gia đình có người tử vong 5 triệu đồng, người bị thương 3 triệu đồng và chi trả toàn bộ chi phí tại bệnh viện. Ngay trong sáng ngày hôm nay, Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hà Nam đã tiếp nhận 17 người từ vụ tai nạn, trong đó có 3 người tử vong. Lãnh đạo bệnh viện cho biết trong 14
4 người còn lại thì có 2 người chấn thương sọ não và cột sống đặc biệt nghiêm trọng. Ngay bây giờ thì chúng tôi đã kết nối được điện thoại với phóng viên Nguyễn Thúy đang có mặt tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hà Nam và sẽ thông tin chi tiết về tình hình sức khỏe các nạn nhân trong vụ tai nạn. Alo, xin chào phóng viên Nguyễn Thúy. Xin chào biên tập viên Vi Anh ạ. Vâng, chào chị. Thưa chị, chị có thể cho biết là hiện tại tình hình sức khỏe của các nạn nhân như thế nào rồi ạ? Vâng, hiện tại thì tôi đang có mặt tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hà Nam và theo như đại diện của Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hà Nam cho biết thì ngoài 3 cái trường hợp tử vong sáng nay thì không phải là có 2 trường hợp nguy hiểm mà có 4 trường hợp đang trong tình trạng rất là nguy hiểm.
Còn lại là đều bị thương nhẹ và Ủy ban nhân dân tỉnh Hà Nam thì đã hỗ trợ cho mỗi gia đình có người tử vong là 5 triệu đồng, bị thương là 3 triệu đồng và toàn bộ chi phí tại bệnh viện.
Và đến thời điểm này thì các bệnh nhân trong tình trạng nguy hiểm thì vẫn đang ở Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hà Nam, bởi vì là theo như ý kiến của Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hà Nam thì rất là khó để đưa các nạn nhân này lên bệnh viện tuyến trên vì có thể gặp nguy hiểm dọc đường ạ.
Vâng, thưa chị.
Vậy liên quan đến vụ tai nạn thì nguyên nhân ban đầu được xác định là gì ạ?
Theo những nguyên nhân ban đầu của cái vụ tai nạn này thì lực lượng chức năng ở tỉnh Hà Nam thì vẫn đang tiếp tục điều tra để làm rõ, và chúng tôi sẽ có những thông tin chi tiết đến chị Viu Anh cùng với quý vị khán giả sau ạ.
Vâng, thưa chị, vậy chị có thể cho biết là tại hiện trường vụ tai nạn thì đã được xử lý như thế nào và cơ quan chức năng thì đã có cảnh báo gì đối với các phương tiện khi mà lưu thông qua khu vực này ạ?
Vâng, cách đây ít phút thì chúng tôi đã có mặt.
Tại hiện trường của vụ tai nạn và cái thời điểm đó thì những cái hai cái xe gây ra tai nạn thì đã được lực lượng chức năng giải phóng để không gây cản trở đến người tham gia giao thông.
Tuy nhiên thì có một điều mà theo ghi nhận của chúng tôi là nhận được từ phía người dân sống xung quanh đó thì phản ánh rằng là tại ngã năm này thì không hề được lắp đặt cái hệ thống đèn xanh đèn đỏ và khiến cho cái tình hình giao thông ở đây khá nguy hiểm.
Đặc biệt là đối với cái thời tiết mưa phùn và đường.
Trơn như thế này. Và cùng với đó là ngay tại ngã năm này thì vẫn tồn tại một cái ngôi nhà mà theo.
Người dân phản ánh thì nó sẽ làm che khuất tầm nhìn của người tham gia giao thông. Và lực lượng chức năng thì cảnh báo người dân là khi tham gia giao thông trên ngã năm này thì cần phải lưu thông một cách từ từ và có cái quan sát thật là kỹ để tránh những cái tai nạn đáng tiếc như trường hợp sáng nay ạ.
Vâng, hy vọng là những thông tin mà chị Nguyễn Thúy cung cấp thì sẽ được các cơ quan chức năng lưu tâm cũng như là người dân sẽ cẩn thận hơn khi mà lưu thông qua khu vực này.
Và chúng tôi sẽ còn tiếp tục cung cấp những diễn biến mới nhất về vụ tai nạn đến quý vị trong các bản tin tiếp theo.
Tiếp tục với thông tin về một trong những đại án kinh tế lớn liên quan đến Trịnh Xuân Thanh.
Vào chiều ngày hôm qua, sau 3 ngày xét xử phúc thẩm, Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội đã tuyên án vụ lừa đảo xảy ra tại dự án Thanh Hà Cienco 5.
Cũng tại phiên tòa, hội đồng xét xử đã quyết định khởi tố vụ án tham ô tài sản theo quy định tại điều 278 Bộ luật hình sự để điều tra làm rõ về hành vi vi phạm pháp luật của Trịnh Xuân Thanh và các đồng phạm.
Căn cứ vào quy định của Bộ luật Hình sự, Bộ luật Tố tụng hình sự, căn cứ vào những diễn biến của phiên tòa phúc thẩm đối với các bị cáo Nguyễn Thị Kim Thoa, Đào Duy Phong.
Cựu Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Bất động sản Điện lực Dầu khí Việt Nam và Huỳnh Nguyễn Quốc Huy, trú ở phường 10, quận 3, tp Hồ Chí Minh.
Trên cơ sở lời khai của các bị cáo Lê Hòa Bình, Đặng Sĩ Hùng và các đối tượng có liên quan, cùng lời khai của Trịnh Xuân Thanh, hội đồng xét xử xác định Trịnh Xuân Thanh đã chỉ đạo Nguyễn Ngọc Sinh, Đào Duy Phong.
Đại diện phần vốn góp của PVB tại PVP Land ký hợp đồng chuyển nhượng cổ phần của PVP Land tại công ty cổ phần Xuyên Thái Bình Dương với giá thấp hơn giá thị trường của các cổ đông theo hợp đồng đặt cọc ngày 27 tháng 3 năm 2010 để hưởng khoản tiền chênh lệch giá gây thiệt hại cho công ty PVP Land.
Căn cứ đề nghị của vị đại diện Viện Kiểm sát tham gia phiên tòa phúc thẩm, xét thấy hành vi của Trịnh Xuân Thanh cùng với đối tượng Nguyễn Ngọc Sinh và các bị cáo Đào Duy Phong, bị cáo Lê Hòa Bình và Nguyễn Thị Kim Thoa.
Cùng đối tượng Đặng Sĩ Hùng có dấu hiệu tham ô tài sản, hội đồng xét xử đã quyết định khởi tố vụ án tham ô tài sản theo quy định tại điều 280 278 Bộ luật hình sự để điều tra làm rõ hành vi vi phạm pháp luật của Trịnh Xuân Thanh và các đồng phạm.